Mặc dù tiến độ giải ngân vốn đầu tư công được cải thiện, sau 7 tháng vẫn còn nhiều bộ ngành trung ương và địa phương có số giải ngân thấp.
Trên 56 bộ ngành trung ương và 20 trên 63 địa phương có tỷ lệ giải ngân thấp hơn 35% kế hoạch năm, thậm chí một số bộ ngành gần như chưa giải ngân.
Theo báo cáo tình hình kinh tế xã hội tháng 7 và 7 tháng năm 2018 của Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Giải ngân kế hoạch vốn đầu tư phát triển nguồn ngân sách nhà nước 7 tháng đầu năm ước đạt 150.454 tỷ đồng.
Đạt 38,77% kế hoạch, tăng 26% so với cùng kỳ năm 2022.
Trong đó giải ngân vốn trong nước ước đạt 41,09% kế hoạch, bao gồm vốn trong nước đạt 45,35%, vốn trái phiếu chính phủ đạt 17,9%.
Vốn các chương trình mục tiêu quốc gia đạt 26,31%, vốn nước ngoài đạt 24,7% kế hoạch.
Nguyên nhân chủ yếu là do khó khăn trong tổ chức thực hiện dự án nên chưa có khối lượng thi công xây lắp hay vướng mắc trong quá trình thẩm định tổng mức đầu tư.
Một số dự án chuyển tiếp hoặc dự kiến hoàn thành phải được điều chỉnh hoặc đang trong giai đoạn kiểm toán quyết toán các gói thầu.
Bộ Tài chính vừa hoàn thiện dự thảo nghị định quy định một số nội dung đặc thù về chế độ tài chính đối với tổ chức tín dụng yếu kém.
Trong quá trình cơ cấu lại và xử lý nợ xấu, dự thảo yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam công khai báo cáo tài chính của tổ chức tín dụng yếu kém.
Theo dự thảo nghị định, các khoản thu và việc ghi nhận doanh thu của tổ chức tín dụng yếu kém được thực hiện theo quy định và chế độ tài chính.
Các tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài và pháp luật về thuế thu nhập doanh nghiệp.
Dự thảo nghị định cũng nêu rõ, Ngân hàng Nhà nước phải thực hiện giao hoặc phê duyệt chỉ tiêu.
Nhiệm vụ cơ cấu lại tổ chức tín dụng yếu kém, quy định về các chỉ tiêu an toàn trong hoạt động của tổ chức tín dụng yếu kém.
Ngoài ra, Ngân hàng Nhà nước phải quy định về việc công bố công khai báo cáo tài chính của tổ chức tín dụng yếu kém trong thời gian cơ cấu lại.
Thực hiện kiểm tra, thanh tra, giám sát toàn diện hoạt động của tổ chức tín dụng yếu kém, định kỳ hàng quý.
Năm. Thông báo cho Bộ Tài chính tình hình tài chính của tổ chức tín dụng yếu kém.
Theo Sở Tài chính Tp Hcm, tổng thu ngân sách nhà nước trên toàn địa bàn 7 tháng đầu năm ước thực hiện được 214.447 tỷ đồng.
Đạt 56,92% dự toán năm và tăng 7,17% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Các khoản thu bao gồm thu nội địa 142.556 tỷ đồng.
Đạt 55,64% dự toán và tăng 10,18%. Thu từ dầu thô 13.824 tỷ đồng, vượt 9,97% dự toán và tăng 41.
Thu từ hoạt động xuất nhập khẩu 58.000 tỷ đồng, đạt 53,7% dự toán nhưng giảm 4,86% so với cùng kỳ năm 2017.
Được biết, dự toán thu ngân sách nhà nước năm nay trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh là 376.780 tỷ đồng.
Trong đó thu nội địa là 256.210 tỷ đồng.
Thu từ dầu thô 12.570 tỷ đồng và thu từ hoạt động xuất nhập khẩu là 108.000 tỷ đồng.
Khoảng 3.500 đến 12.000 việc làm trong ngành dịch vụ tài chính tại Anh sẽ chuyển sang các nước khác trong Liên minh châu Âu EU về ngắn hạn.
Và nhiều việc làm tại Anh sẽ biến mất về dài hạn do nước này rời khỏi EU.
Giới chức Ngân hàng Trung ương Anh BOE cùng chính phủ và cơ quan quản lý tài chính FCA đang xem xét nhiều kịch bản khác nhau.
Qua đó giúp các công ty ứng phó kịp thời trong trường hợp kịch bản Brexit xảy ra.
Anh và EU đã nhất trí về một thỏa thuận về quá trình chuyển tiếp đưa Anh rời khỏi liên minh vào tháng 3 năm 2020.
Tuy nhiên, cho đến nay, hai bên vẫn chưa nhất trí được về thỏa thuận thương mại trong giai đoạn chuyển tiếp.
Do những bất đồng trong nội bộ chính quyền của Thủ tướng Anh Theresa May về mối quan hệ trong tương lai giữa Anh và EU.
Điều này sẽ dẫn đến việc nhiều công ty tài chính đặt trụ sở tại Anh có thể mất đi thị trường EU rộng lớn.
Và ảnh hưởng đến hơn 2 triệu người.
Đang làm việc liên quan tới các dịch vụ tài chính trên toàn nước Anh.
Chính phủ Thái Lan vừa thông qua gói hỗ trợ tài chính 97,95 tỷ bạt, tương đương với 2,947 tỷ đô la Mỹ.
cho ngành sản xuất lúa gạo trong nhiên vụ hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Gói hỗ trợ này nhằm khuyến khích người dân ngừng bán thóc lúa, cải thiện chất lượng thu hoạch.
Cũng như tăng giá trị cho mặt hàng lúa gạo.
Trong gói hỗ trợ này, khoản vay 35,06 tỷ bạt sẽ do Ngân hàng Nông nghiệp và Hợp tác Xã hội Nông nghiệp BAAC cung cấp.
Và khoản thanh toán.
Một lần do chính phủ trực tiếp trao cho nông dân thông qua BAAC.
Số còn lại, theo Văn phòng Chính phủ Thái Lan, gói hỗ trợ sẽ chia thành 3 gói nhỏ hơn với các mục đích khác nhau.
Các gói tín dụng này sẽ được triển khai trong vòng một năm kể từ tháng 9 năm 2000.
Tại tất cả các tỉnh thành của Thái Lan, trừ khu vực miền Nam.
Gói hỗ trợ của miền Nam sẽ bắt đầu từ tháng 6 đến tháng 10 năm 2020.
thưa quý vị để thu hút các bạn
Nguồn lực to lớn từ đầu tư nước ngoài, Việt Nam đã có nhiều ưu đãi về chính sách thuế.
Các thủ tục cấp phép đối với các dự án FDI.
Tuy nhiên, nhiều doanh nghiệp FDI lại lợi dụng các chính sách ưu đãi đầu tư này.
Để thực hiện chuyển giá, chuyển lợi nhuận.
Trong thời gian qua, tốc độ tăng của quy mô đầu tư và hoạt động của các doanh nghiệp báo lỗ.
Và lỗ lũy kế cao hơn tốc độ tăng về số lượng.
Đây chính là những dấu hiệu về tình trạng chuyển giá của doanh nghiệp FDI.
Mặc dù quá trình đấu tranh của các cơ quan chức năng đã đạt được những kết quả bước đầu.
Song số vụ chuyển giá được phát hiện và xử lý rất ít so với những số lượng doanh nghiệp có dấu hiệu chuyển.
Bên cạnh đó, một số không nhỏ các doanh nghiệp khác cũng đã thực hiện hành vi chuyển giá nội địa.
Nhưng chưa được kiểm tra, phát hiện và xử lý.
Cơ sở để phát hiện hành vi chuyển giá nội địa là các quy định về thuế suất ưu đãi.
Và miễn giảm thuế có thời hạn.
Mục đích của gian lận chuyển giá không chỉ tối thiểu hóa thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp.
Đó là tạo bức tranh giả tạo trước các cổ đông khi kinh doanh thua lỗ, giảm lãi.
Mà còn có mục tiêu thôn tính, chiếm lĩnh thị trường. Việc mà chênh lệch thuế suất giữa các quốc gia nó tạo điều kiện cho các doanh nghiệp, đặc biệt các doanh nghiệp đầu tư nước ngoài khi mà đầu tư Việt Nam thì cũng có cái xu hướng là muốn chuyển cái lợi nhuận để mà có thể thu được, để tối đa hóa lợi nhuận trong cùng cả cái.
Trên tập đoàn. Thì cái việc mà chuyển giá liên quan đến cái việc mà quản lý cái giá chuyển nhượng giữa các giao dịch liên kết với giữa các doanh nghiệp thì là hiện tại là Việt Nam cũng đã theo sát những cái khuyến nghị của OECD và cũng Việt Nam cũng tham gia vào trong cái chương trình hành động gọi là chống xói mòn cơ sở thuế. Trong 5 năm qua, giai đoạn từ 2013 đến 2017, các cơ quan chức năng đã thực hiện thanh tra kiểm tra.
Trên 10 doanh nghiệp lỗ, doanh nghiệp có dấu hiệu chuyển giá.
Tổng số thuế truy thu phạt và truy hoàn hơn 6.200 tỷ đồng, giảm lỗ gần 30.000 tỷ đồng.
Những con số này cho thấy hoạt động chuyển giá đang gây thất thoát lớn cho ngân sách nhà nước. Nghị định 20 thì mặc dù đã có rất nhiều những cái điểm mới phù hợp hơn với thực tiễn, gần hơn với các thông lệ quốc tế, nhưng mà nó vẫn còn có những cái phần mà cần phải có những cái.
Nội dung cần phải nghiên cứu nó hoàn thiện để nó tránh gây.
Bên cạnh những kết quả mà ngành thuế đã đạt được, cộng đồng doanh nghiệp cũng mong cơ quan thuế nâng cao chất lượng xây dựng pháp luật thuế và chú trọng khâu tuyên truyền, hỗ trợ người nộp thuế.
Tiếp tục đơn giản hóa các thủ tục hành chính thuế và ứng dụng công nghệ thông tin một cách đồng bộ và toàn diện hơn nữa.
Cơ quan thuế cần có biện pháp hiệu quả hơn nhằm hạn chế vấn đề chi phí không chính thức, chú ý có biện pháp hỗ trợ các doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ trong việc tuân thủ pháp luật thuế.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, phòng phóng sự và phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.